Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức hội nghị liên tịch thường niên phối hợp công tác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đồng chủ trì hội nghị.
Sự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, cùng dự có các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thành viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo báo cáo kết quả thực hiện quy chế phối hợp công tác năm 2018, trong năm 2018, nội dung phối hợp giữa hai cơ quan có trọng tâm.
Và ngày càng đi vào thực chất, thiết thực hơn. Nội dung phối hợp đã bám sát chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của hai bên.
Và quy định của quy.
Chế phối hợp. Năm 2019, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp trong công tác tập hợp, xây dựng và phát huy sức mạnh.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng pháp luật phản biện xã hội đối với các dự án pháp luật, nâng cao chất lượng hoạt động.
Tiếp xúc cử tri của đoàn đại biểu Quốc hội, tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân trong hoạt động giám sát.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao kết quả phối hợp công tác giữa hai cơ quan trong thời gian qua.
Trong năm 2019, Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiến hành giám sát nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến quyền và lợi ích của người dân.
Do đó, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần phải phát huy tốt vai trò, nâng cao hiệu quả hoạt động giám sát.
Hai bên cần tiếp tục chỉ đạo việc đổi mới hình thức tổ chức, nội dung, đối tượng tiếp xúc cử tri để tiếp thu được nhiều cử tri tham gia.
Và thể hiện được đầy đủ tâm tư nguyện vọng, đề xuất nhiều ý kiến kiến nghị xác đáng và có chất lượng.